Tiến hành xác định cụ thể các điểm cách ly, phong tỏa trên toàn địa bàn để hướng tới tiếp tục nới lỏng một số hoạt động, dịch vụ sau ngày 21 tháng 9.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chuyển tư duy chống dịch COVID-19 từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chậm thắng chắc.
Và phục hồi kinh tế để có nguồn lực hỗ trợ các địa phương khác trong tình huống dịch bệnh lây lan.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cùng Chủ.
Tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi chủ trì hội nghị lắng nghe ý kiến các chuyên gia về chiến lược phòng chống dịch và phục hồi kinh tế thành phố.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, trường Đại học Y Dược Tp hcm nhìn nhận.
Thành phố cần chuyển tư duy ứng phó với dịch covid mười chín từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chậm thắng chắc.
Cũng như nhiều nơi trên thế giới, Việt Nam nói chung và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng phải xác định tâm thế sống chung với dịch COVID-19.
Bởi vì không thể quét sạch f.
Bên cạnh đó, cần phải xác định cuộc chiến này là lâu dài và không quá phí sức cho một trận đánh.
Mà không đảm bảo chắc chắn tháng sau, năm sau vẫn không còn F trong cộng đồng.
Khi tp hcm không thể xét nghiệm trên diện rộng để bóc tách toàn bộ f.
Cần tập trung xét nghiệm người có nguy cơ cao để phát hiện sớm và chăm sóc, điều trị cho những người có triệu chứng.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng ở tp hcm đạt khoảng 95 mũi 1 và 35 mũi 2.
Đây là một trong những điều kiện quan trọng để mở cửa.
Phó giáo sư tiến sĩ Dũng nhìn nhận, khi thành phố tái khởi động nền kinh tế.
Thì sẽ đảm bảo nguồn lực sẵn sàng giúp đỡ các địa phương lân cận khi dịch bệnh lây lan.
Bộ Tài chính khẳng định thông tin ngân sách rất khó khăn, ngân sách trung ương gần như không còn đồng nào là chưa chính xác.
Chiều 17 tháng 9, Bộ Tài chính có thông cáo liên quan nguồn dự phòng ngân sách trung ương cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nội dung thông cáo, Bộ Tài chính khẳng định thông tin ngân sách trung ương gần như không còn đồng nào là chưa chính xác.
Cụ thể, tại cuộc họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội ngày 16 tháng 9 bàn về việc ban hành chính sách miễn giảm thuế cho các doanh nghiệp, hộ kinh doanh khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước đã báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hiện nay ngân sách dự phòng trung ương 17.500 tỷ đồng đã chi hết.
Trong khi nhu cầu chi cho công tác phòng chống dịch đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch như công an, quân đội và các địa phương là rất lớn.
Do đó, Chính phủ đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép chuyển nguồn tiết kiệm chi thường xuyên 14.620 tỷ đồng điều chỉnh vào dự phòng ngân sách trung ương.
Để thực hiện các nhiệm vụ chi cấp bách cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thông cáo của Bộ Tài chính nêu rõ.
Tuy vậy, về nội dung này, nhiều thông tin báo chí nêu ngân sách rất khó khăn, ngân sách trung ương gần như không còn.
Hiện chỉ chờ vào nguồn tiết kiệm chi và khoảng 14.620 tỷ đang trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh dự toán thì mới chi được.
Nội dung thông tin này làm độc giả hiểu sai tình hình ngân sách nhà nước, Bộ Tài chính khẳng định.
Nhà máy ở các khu công nghiệp quận 7, Củ Chi tổ chức sản xuất theo phương thức 4 xanh.
Tức đảm bảo phòng dịch cho lao động, nơi ở, làm việc và di chuyển.
Thông tin từ Ban Quản lý các khu chế xuất, công nghiệp tp hcm hepsa cho hay.
Từ ngày 16 đến 30 tháng 9.
Dựa trên danh sách đăng ký của doanh nghiệp.
Đơn vị này sẽ phối hợp với cơ quan chức năng cấp thẻ xanh, thẻ vàng covid cho lao động.
Làm cơ sở để các nhà máy bảo đảm an toàn khi sản xuất trở lại.
Động thái này được đưa ra sau khi chính quyền tp hcm cho phép ba địa phương.
Quận 7, Củ Chi và Cần Giờ kiểm soát được dịch, thí điểm thẻ xanh covid.
Sau khi được cấp thẻ, người lao động có mã qr trên ứng dụng di động y tế tp hcm.
Hoặc doanh nghiệp in mã này từ trang khai báo y tế điện tử với trường hợp không sử dụng điện thoại thông minh.
Quy định vừa được chuyển cho doanh nghiệp nên hiện Hepsa chưa có số liệu nhà máy sẽ thực hiện.
Người lao động xanh phải đáp ứng các điều kiện gồm có thẻ xanh covid.
Cư trú tại các địa bàn thuộc vùng xanh của địa phương và xét nghiệm PCR âm tính.
Về cung đường xanh, nếu người lao động đi bằng xe cá nhân.
Phải cam kết với chủ doanh nghiệp đảm bảo tuân thủ theo lộ trình đã đăng ký.
Đi từ nơi ở xanh đến nơi làm việc.
Trường hợp đi lại bằng xe đưa đón của nhà máy.
Phải tuân thủ 5K, giãn cách, tài xế có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong 72 giờ.
Nhà máy được xem là vùng sản xuất xanh.
Phải đáp ứng các tiêu chí đánh giá an toàn sản xuất do thành phố ban hành.
Và không phát sinh ca nhiễm trong 7 ngày qua.
Người đến giao dịch tại doanh nghiệp phải có thẻ xanh.
Nếu thẻ vàng cần có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Định kỳ 5 ngày, nhà máy tổ chức xét nghiệm cho lao động.
Và gửi kết quả về cơ quan chức năng.
Nơi ở xanh là vùng xanh được địa phương công bố mà người lao động sống.
Ngoài phương thức sản xuất bốn xanh, từ ngày 16 tháng 9.
Các nhà máy vẫn tiếp tục thực hiện các phương án vừa sản xuất.
Vừa cách ly gồm ba tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm hoặc kết hợp cả hai hình thức.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 1,2 triệu công nhân làm việc tại các nhà máy.
Riêng 17 khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Có hơn 320.000 người với gần.
Từ ngày 15 tháng 7, theo yêu cầu của chính quyền thành phố.
Nhà máy không đảm bảo yêu cầu phòng dịch phải dừng hoạt động.
Thống kê của Liên đoàn Lao động tp hcm tính đến ngày 15 tháng 9.
Hơn 10.600 doanh nghiệp vừa cách ly vừa sản xuất tại chỗ.
Với gần 14.000 người ở lại nhà máy.
Theo Bí thư Đồng Nai, tỉnh phải lên phương án sống chung với Covid.
Còn cứ sợ đóng cửa mãi khiến người dân khó khăn, không kế sinh nhai.
thông tin được bí thư đồng nai tỉnh phải lên phương án sống chung với covid
Thư tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh đưa ra trong cuộc họp để lãnh đạo tỉnh nghe phân tích.
Đánh giá từ sở ban ngành và địa phương nhằm chuẩn bị mở cửa vào ngày 20 tháng 9.
Theo ông Lĩnh, với tình hình dịch diễn biến phức tạp và thực tế lây lan nhanh của biến chủng Delta.
Đồng Nai phải chấp nhận sống chung với covid mười chín.
Tuy nhiên, tỉnh cần có phương án phù hợp, sống chung nhưng không đồng nghĩa.
Để dịch bùng phát quá sức chịu đựng của xã hội, quá tải với hệ thống y tế.
Người dân cần có tâm lý, trong cộng đồng luôn xuất hiện COVID-19 và chính quyền phải chủ động kiểm soát tốt.
Các địa phương cần chuẩn bị tâm thế cho người dân, doanh nghiệp thích nghi sống chung với dịch.
Để sống chung với covid mười chín, Bí thư Đồng Nai cho rằng cần phải làm tốt 5 vấn đề.
Kiểm soát không để dịch bùng phát, điều trị tốt, giảm ca tử vong thấp nhất có thể.
Nâng cao năng lực điều trị, tăng cường tiêm vaccine.
Coi đây là áo giáp cho người dân.
Đảm bảo an sinh giúp người dân vượt qua khó khăn.
Kiện toàn hệ thống y tế xã phường, y tế tư nhân phải cùng với y tế nhà nước.
Theo bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai.
Để chuẩn bị trở lại trạng thái bình thường mới từ ngày 20 tháng 9.
Tỉnh đánh giá thành phố Biên Hòa đang ở nguy cơ rất cao.
Bốn huyện Vĩnh Cửu, Nhơn Trạch, Long Thành, Trảng Bom có nguy cơ cao.
Huyện Thống Nhất ở vùng nguy cơ và năm huyện Xuân Lộc, Tân Phú, Định Quán, Cẩm Mỹ và thành phố Long Khánh ở trạng thái bình thường mới.
Đến nay, toàn tỉnh có 1,7 triệu người đã tiêm mũi 1, hơn 90.000 người tiêm đủ hai mũi.
Từ giờ ngày 20 tháng 9, Đồng Nai sẽ thực hiện kế hoạch mở cửa, nới lỏng giãn cách cho vùng xanh phục hồi kinh tế xã hội.
Dựa theo hai tiêu chí tỷ lệ phủ vaccine và mức độ nguy cơ theo đánh giá của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Lộ trình trở lại bình thường mới do Ủy ban nhân dân cấp huyện, thành phố quyết định.
Việc mở cửa được tiến hành từng bước và đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Một tuần sẽ đánh giá và cập nhật tình hình, mức độ nguy cơ.
Người dân vùng xanh tùy vào tỷ lệ tiêm vaccine sẽ áp dụng các chỉ thị 15 nâng cao, chỉ thị 19 nâng cao và bình thường mới.
Điều kiện kèm theo là người dân vùng xanh tiêm đủ liều vaccine hoặc đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 180 ngày.
Người dân từ vùng xanh được đi qua vùng xanh khác.
Người dân ba vùng đỏ, cam, vàng vẫn thực hiện theo chỉ thị 16 nâng cao.
Bao gồm duy trì các hoạt động phong tỏa.
Dừng các dịch vụ không thiết yếu, hoạt động tôn giáo, tham quan du lịch, các sự kiện ngoài trời.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Ngành y tế Quảng Ninh cho biết, hiện Quảng Ninh đang tập trung nhân lực để đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine phòng COVID-19 trên toàn tỉnh.
Theo hình thức cuốn chiếu và dự kiến hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 1 cho 100% người dân có chỉ định tiêm trước ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Theo ông Phạm Văn Cường, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cẩm Phả.
Các nhân viên y tế từ thành phố Uông Bí, Hạ Long và một số bệnh viện lớn đã bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine mũi 1 cho khoảng 80.000 người dân Cẩm Phả.
Với việc hoàn thành tiêm số lượng trên trước ngày 20 tháng 9 cũng đồng nghĩa với việc Cẩm Phả hoàn thành việc tiêm mũi 1 cho 100% người dân có chỉ định tiêm.
Ngoài ra, tại huyện Vân Đồn, Sở Y tế Quảng Ninh đã cử gần 20 đội tiêm phối hợp với các đội tiêm của huyện để bắt đầu tiêm cho hơn 32.000 dân còn lại của huyện.
Trước đó, Quảng Ninh đã hoàn thành việc tiêm phòng vaccine COVID.
Covid-19 cho hàng trăm nghìn người dân ở thành phố Hạ Long, Uông Bí, Đông Triều, Quảng Yên.
Theo Sở Y tế Quảng Ninh, tính đến ngày 15 tháng 9, qua 12 đợt tiêm, tại Quảng Ninh đã có trên 627.500 người được tiêm.
Trong đó có 165.900 người được tiêm đủ 2 mũi, 461.500 người được tiêm một mũi.
Quảng Ninh đang là một trong những địa phương có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất cả nước hiện nay.
Nhiều cán bộ công an của một xã tại tỉnh Đắk Nông phải tạm.
Thời cách ly tại trụ sở do tiếp xúc với một đối tượng mua bán ma túy nghi mắc COVID-19.
Chiều 17 tháng 9, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông xác nhận phần lớn cán bộ công an xã đang cách ly tại trụ sở làm việc.
Do tiếp xúc với đối tượng mua bán, sử dụng ma túy có kết quả test nhanh hai lần dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó, chiều 16 tháng 9, Công an xã Quảng Sơn đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán, sử dụng ma túy trái phép trên địa bàn thôn Quảng Hợp.
Sau khi đưa về trụ sở lấy lời khai, khoảng 3 giờ sáng ngày 17 tháng 9, hai đối tượng này được bàn giao cho công an huyện Đắk Glong để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện một trong hai đối tượng trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Glong dương tính với SARS-CoV-2.
Khi test nhanh lần 2 vẫn cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2, lực lượng y tế đã lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Nông để làm xét nghiệm PCR và hiện đang chờ kết quả.
Ngoài cán bộ công an, một số cán bộ Ủy ban nhân dân xã Quảng Sơn cũng được yêu cầu ở lại cơ quan để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID.
Trong công văn hỏa tốc ngày 16 tháng 9 gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Bộ Y tế cho biết gần đây nhận được thông tin phản ánh một số cơ sở tiêm chủng.
Tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ em dưới mười tám tuổi và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của bộ.
Tình trạng này có thể ảnh hưởng tính thống nhất trong việc chỉ đạo, điều hành và thực hiện chiến lược tiêm chủng của Việt Nam.
Bộ Y tế đề nghị các cơ sở tiêm chủng tổ chức tiêm cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên theo quy định hiện hành, không tiêm cho lứa tuổi ngoài hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong trường hợp điều chỉnh về lứa tuổi tiêm phòng vaccine covid mười chín, bộ sẽ có hướng dẫn sau, công văn nêu rõ.
Ngày 6 tháng 9, Bộ Y tế quyết định chưa tiêm vaccine cho học sinh.
Lý do là số lượng vaccine covid mười chín cung ứng cho Việt Nam còn rất hạn chế.
Ưu tiên tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, khi có thêm sẽ tiêm cho học sinh.
Bộ Y tế cũng yêu cầu cơ sở tiêm chủng sử dụng kết hợp hai liều vaccine phòng covid mười chín theo đúng hướng dẫn.
Nếu có cách kết hợp vaccine khác, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn sau.
Hiện, trong trường hợp bất khả kháng, khi nguồn cung vaccine covid mười chín mũi một đã tiêm.
Không đủ để tiêm mũi hai, Bộ Y tế cho phép sử dụng vaccine khác để tiêm mũi hai.
Cụ thể, tiêm mũi 1 là vaccine AstraZeneca thì có thể tiêm mũi 2 bằng vaccine Pfizer hoặc vaccine Moderna.
Tiêm mũi một bằng vaccine Moderna thì có thể tiêm mũi hai bằng vaccine Pfizer và ngược lại.
Các địa phương được yêu cầu đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Thực hiện nghiêm túc các quy định trong tiêm chủng, nếu vi phạm sẽ bị tạm dừng hoặc đình chỉ xử lý.
Theo dữ liệu của Cổng thông tin tiêm chủng quốc gia.
Đến trưa 16 tháng 9, Việt Nam đã thực hiện được 32 375 467 mũi vaccine covid mười chín.
Đến nay, Việt Nam tiếp nhận hơn 38 triệu liều vaccine các loại khác nhau, trong đó nhiều nhất là vaccine AstraZeneca.
Thường vụ Thành ủy cũng chỉ rõ sau ngày 21 tháng 9 cần có xem xét đánh giá tổng thể về tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt là dự báo về nguy cơ của ngành chuyên môn, phối hợp và thống nhất phương án với các tỉnh, thành phố lân cận.
Tham khảo ý kiến của các cơ quan trung ương.
Để có phương án cụ thể đối với việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trong giai đoạn mới.
Trên quan điểm thận trọng, nới lỏng nhưng phải đảm bảo kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Áp dụng triệt để các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất đối với các điểm đang thực hiện cách ly, phong tỏa.
Đồng thời, thường xuyên có sự điều chỉnh linh hoạt, kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Ban Thường vụ Thành ủy đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể tích cực tuyên truyền vận động nhân dân không được chủ quan.
Tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch, thực hiện nghiêm thông điệp 5K ngay cả khi đã thực hiện việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ khi mở cửa hoạt động kinh doanh trở lại phải đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch.
Khuyến khích bán hàng mang về, đặc biệt phải có mã QR code để 100% khách hàng thực hiện quét mã, phục vụ công tác khai báo, truy vết, đảm bảo phòng chống dịch.
Từ 12 giờ ngày 16 tháng 9, đối với các địa bàn quận huyện, thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng.
Từ thời điểm thực hiện chỉ thị số 20 CT UBND ngày 3 tháng 9 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Được hoạt động một số cơ sở kinh doanh bao gồm cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ sửa chữa phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn, uống chỉ bán mang về và đóng cửa trước 21.
từ mười hai h ngày mười sáu tháng chín đối với các địa bàn quận huyện thị xã chưa ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng

được hoạt động một số cơ sở kinh doanh bao gồm cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm